Sau thời gian tạm lắng, tình trạng phá rừng tự nhiên vùng giáp danh các tỉnh Nam Trung Bộ với Tây Nguyên đang tiếp tục tái diễn.
Thực trạng trên cho thấy sự phối hợp thiếu chặt chẽ, đồng bộ và thường xuyên giữa các đơn vị chủ rừng, chính quyền các địa phương và lực lượng kiểm lâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại lâm phần rừng thuộc tỉnh Phú Yên.
Vùng rừng giáp danh giữa xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa và xã Sông Hinh, huyện miền núi Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Tiếp giáp với các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai và Khánh Hòa, lâm tặc dùng cả xe cơ giới mở nhiều lối mòn hình xương cá vào sâu bên trong để phá rừng.
Tại hiện trường, hàng loạt cây rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ đã được vận chuyển ra ngoài.
Gỗ mới bị đốn hạ hàng chục cây, khối lượng còn lại gần 40 mét khối, chủ yếu là rẻ, châm, da, có đường kính từ 30 đến hơn 60 cm. Là anh em được kịp thời là phát hiện và cũng là giữa hai hạt hai ban và địa phương xã nữa là cũng tổ chức.
Rừng bị phá được xác định là tại hai tiểu khu 358, 312 do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Phối hợp với hạt kiểm lâm hai huyện quản lý bảo vệ.
Trước khi bị phát hiện, lâm tặc đã kịp phá bỏ các lán trại và tẩu tán rất nhiều gỗ từ nhóm 3 trở lên.

Lên đây. Cho nên là tình hình này nó cũng đang ổn. Lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết, các đơn vị chức năng đang tiếp.
Kiểm đếm lượng cây bị chặt hạ, truy tìm các đối tượng mở đường vào phá rừng.
Đồng thời khẩn trương lên phương án ngăn chặn xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay.
Tại khu vực rừng giáp danh giữa huyện Tây Hòa và Sông Hình.
Lực lượng kiểm lâm đã bắt giữ 10 vụ vi phạm luật lâm nghiệp và thu giữ hơn 30 mét khối gỗ các loại.